Xe máy điện, xe đạp điện, xe đạp của các hộ dân trong khu vực cấm đường được phép đi ra vào.
Và có vé của ban quản lý tổ chức chợ Hoa Xuân để quản lý nhằm bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông khu vực.
Cùng với đó, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội giao Trung tâm Quản lý Điều hành Giao thông Đô thị.
Phối hợp với các đơn vị chức năng của Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm.
Tổng công ty Vận tải Hà Nội và các đơn vị liên quan bố trí điều chỉnh luồng tuyến xe buýt.
Không đi vào các tuyến đường phố cấm trên.
Rạng sáng ngày 9 tháng 1, một vụ tai nạn giao thông khá nghiêm trọng xảy ra trên quốc lộ 14.
Đoạn qua ấp 1, xã Đồng Tiến, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước, khiến cho nhiều người bị thương.
Theo các nhân chứng, vào khoảng 1 giờ 30 phút, một chiếc xe tải mang biển số 47C 18964 chở đầy hàng.
Khi đang lưu thông theo hướng từ tỉnh Đắk Nông đi thành phố Hồ Chí Minh thì bị một chiếc xe khác đi cùng chiều vượt qua.
Và chạm vào đầu.
Tài xế xe tải không kịp xử lý nên đã mất lái, lao thẳng vào nhà dân.
Rất may, trong số 8 thành viên đang ngủ trong nhà chỉ có 3 người bị thương nhẹ.
Thưa quý vị, sau nhiều ngày luật phòng chống tác hại của rượu bia và Nghị định 100 được áp dụng.
Thống kê tại các bệnh viện cho thấy là số lượng bệnh nhân nhập viện do tác hại của rượu bia đang có chiều hướng giảm.
Tuy nhiên là thời điểm này đang là cận Tết, khả năng sử dụng rượu bia sẽ còn rất nhiều.
Người dân cần lưu ý nếu uống rượu bia mất kiểm soát thì sẽ khó tránh khỏi những hệ lụy đáng tiếc.
Người đàn ông này đã phải trải qua 7 lần phẫu thuật chân trái của mình, nhưng hiện anh vẫn chưa thể bình phục.
Cách đây không lâu, sau một cuộc vui quá chén, anh đã lái xe lao xuống vực trên đường đi về nhà.
Hậu quả là những tháng ngày dài nằm trên giường bệnh, chưa biết có thể về nhà đón Tết cùng gia đình hay không.
Chắc thì có lẽ thì đi nếu mà lái xe thì cũng không dám uống bia rượu. Ví dụ mình đi không may nó xảy ra tai nạn rồi.
Từ ngày luật phòng chống tác hại của rượu bia được áp dụng, thống kê tại các bệnh viện cho thấy số lượng bệnh nhân.
Nhất là bệnh nhân bị tai nạn giao thông do bia rượu đã có chiều hướng giảm dù không quá nhiều.
Từ ngày 1 tháng 1 đến ngày 6 tháng 1 năm 2020 thì qua thống kê chúng tôi vẫn thu được là con số là có.
Trường hợp bị tai nạn giao thông đến bệnh viện Việt Đức.
Và trong số đó thì tỷ lệ mà có xét nghiệm ethanol nồng độ cồn trong máu là chiếm 46.
Như vậy là khi chúng ta so sánh cùng kỳ với năm ngoái thì cũng có một cái sự giảm ở mức rất là vừa phải.
Ngoài tai nạn giao thông thì việc uống rượu bia mất kiểm soát còn ảnh hưởng không nhỏ đến sức khỏe.
Ngộ độc rượu, loạn thần do rượu và những hậu quả không thể lường hết được.
Chịu các cái hậu quả.
Các biến chứng có do ngộ độc rượu cấp tính gây ra, ví dụ như đặc biệt là hạ đường huyết.
Đấy. Thế rồi thì nếu mà uống nhiều thì sẽ rõ ràng bị tổn thương não.
Như chúng ta đã thấy là những người uống rượu nhiều thì não nó teo đi.
Khuyến cáo người dân cần hạn chế sử dụng rượu bia.
Nếu uống thì nên biết cách kiểm soát để không vi phạm luật pháp, không gây tổn hại đến sức khỏe.